Hà Nội hiện có gần 400 dự án treo chậm tiến độ, trong đó rất nhiều dự án gián đoạn tới 20 năm.
Ảnh hưởng trực tiếp tới cuộc sống của người dân trong khu vực dự án.
Thủ tướng Chính phủ đã có văn bản yêu cầu Bộ Tài nguyên và Môi trường cùng với thành phố Hà Nội kiểm tra.
Xử lý rứt điểm gần 400 dự án treo, bỏ hoang, gây lãng phí tài nguyên đất.
Trong đó có nhiều dự án tới 20 năm vẫn chưa được triển khai.
Ngoài việc thành phố có thay đổi quy hoạch phân khu khiến các dự án phải điều chỉnh quy hoạch.
Nguyên nhân còn bắt nguồn từ công tác quản lý, hậu kiểm, giám sát khi dự án bắt đầu triển khai và chưa có chế tài mạnh.
Tám dự án đang nằm trong danh sách kiến nghị thu hồi đất.